Đối thoại lần thứ nhất giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và nhóm các nghị sĩ liên đảng trong Quốc hội Anh.
Với chủ đề Hợp tác phát triển kinh tế xanh hậu COVID-19 đã diễn ra bằng hình thức trực tuyến.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn, đã tiến hành đối thoại với nhóm các nghị sĩ liên đảng.
Trong Quốc hội Anh do nghị sĩ Wayne David dẫn đầu.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược với Anh, bảo đảm tính liên tục.
Tránh bất kỳ sự gián đoạn nào trong quan hệ hợp tác song phương sau khi Anh rời Liên minh châu Âu EU.